Nắng nóng kéo dài và gió Tây Nam thổi mạnh đã làm cho mực nước ở các hồ đập trên địa bàn tỉnh Quảng Trị xuống rất thấp.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp cũng như nhu cầu nước sinh hoạt của người dân ở các địa phương.
Người dân và các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương chống hạn.
Những ngày này, công việc đóng mở van nước của ông Nguyễn Đức Khích nhọc nhằn hơn nhiều để đáp ứng nguồn nước tưới cho người dân.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, hiện tình hình xâm nhập mặn đã lấn sâu vào khoảng 20 đến 25 km trên các con sông.
Bên cạnh đó, các hồ đập chỉ còn ở mức 1% đến 6% dung tích thiết kế. Tập trung bơm vét các cái hồ mực nước chết của các hồ, vận động.
Quảng Trị hiện có hơn 7.000 hecta lúa và cây trồng cạn thiếu nước tưới.
Ngoài nắng hạn làm thiếu nước tưới cho cây trồng, người dân ở nhiều địa phương cũng đang thiếu nước sinh hoạt.
Sông Vĩnh Phước, nơi cung cấp nước sinh hoạt cho gần 30.000 hộ dân ở thành phố Đông Hà.
Chỉ còn cung cấp được nước sinh hoạt cho người dân trong vài ngày nữa là sẽ cạn.

nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nước tưới
Các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp chống hạn nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp.
Và thiếu nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn toàn tỉnh.